Chiều nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ, Phó trưởng Ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Công an thành phố Hồ Chí Minh để đánh giá tình hình, kết quả công tác triển khai thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận kết quả mà Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được trong quá trình thực hiện đề án.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trong thời gian tới, Công an thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục kiểm tra lộ trình phân công lực lượng, rà soát những nội dung phần việc, các bộ phận cán bộ phải hiểu rõ được nhiệm vụ, công việc, trách nhiệm của mình.
Đồng thời tìm hướng khắc phục hạ tầng thiết bị, phần mềm dữ liệu, cổng dịch vụ công trực tuyến, đảm bảo dữ liệu đúng đủ, sạch sống, gắn với nâng cao hiệu quả công tác quản lý cư trú, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, phục vụ phòng chống tội phạm trên địa bàn thành phố.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân trên địa bàn phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo đề án 06 Thành phố Hồ Chí Minh.
Khẳng định công an thành phố luôn cố gắng cao nhất, tập trung nguồn lực, phương tiện để triển khai thực hiện, khắc phục mọi khó khăn, đảm bảo nhân lực bố trí về công an phường, xã, thị trấn thực hiện có hiệu quả đề án 06. Trước đó đoàn công
tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí thứ trưởng bộ công an thiếu tướng lê hồng nam giám đốc công an tp hcm phó trưởng ban thường trực ban chỉ đạo đề án sáu